Triệu đồng một lượng. Giá vàng bật tăng mạnh sau khi Mỹ công bố dữ liệu chỉ số giá sản xuất PPI tháng 4 năm 2024 tăng mạnh so với dự báo.
Cụ thể, chỉ số PPI trong tháng 4 năm 2024 của nền kinh tế lớn nhất thế giới tăng 0,5% so với tháng trước.
Cao hơn so với mức dự báo trước đó tăng 0,3%, cao hơn rất nhiều mức đạt được tháng 3 đã điều chỉnh là giảm 0,1.
Chỉ số PPI lõi sau khi đã loại trừ thực phẩm và năng lượng cũng tăng 0,5% so với tháng trước.
Cao hơn dự báo trước đó là 0,2% và cao hơn rất nhiều mức giảm 0,1% của tháng trước.
Nếu loại trừ thêm giá dịch vụ thương mại, chỉ số PPI siêu lõi tăng 0,4% so với tháng trước.
Tính theo năm, PPI đã tăng 3,1% so với cùng kỳ, là mức cao nhất trong vòng một năm qua.
Báo cáo cho biết giá dịch vụ là nguyên nhân khiến chỉ số giá PPI cao hơn dự báo và cao hơn kỳ báo cáo tháng 3.
Ngày 14 tháng 5 tại Mỹ cũng diễn ra sự kiện cuộc họp của Hiệp hội Ngân hàng nước ngoài.
Ở Amsterdam, ông Jerome Powell, Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed một lần nữa khẳng định.
Lạm phát đang giãn chậm hơn nhiều so với dự báo.
Fed không có cách nào khác là phải duy trì lãi suất cao trong thời gian dài hơn.
Sau khi báo cáo chỉ số giá PPI tăng mạnh, Fed tỏ rõ quan điểm diều hâu của mình.
Thị trường đã giảm kỳ vọng cơ quan này sẽ hạ lãi suất vào tháng 9 tới.
Mặc dù vậy nhưng đồng đô la Mỹ tiếp tục có phiên thứ ba giảm liên tiếp, hỗ trợ vàng tăng giá.
Theo những dự báo trước đó cũng như phân tích kỹ thuật.
Tăng thì đồng đô la Mỹ tăng.
Tuy nhiên, chỉ số PPI tăng trong bối cảnh nền kinh tế đang gặp những khó khăn.
Khi tăng trưởng GDP quý 1 chậm lại, thị trường việc làm tháng 4 mới được công bố tuần trước kém tích cực.
Đây là những dấu hiệu cho biết nền kinh tế lớn nhất thế giới đang trên đà suy yếu.
Do đó, giá sản xuất tăng sẽ có thể thúc đẩy giá tiêu dùng tăng.
Điều này khiến cho niềm tin của người tiêu dùng giảm sút và nền kinh tế sẽ tiếp tục yếu đi.
Nếu lãi suất vẫn treo ở mức cao.
Nền kinh tế bị tổn thương, rủi ro gia tăng sẽ là yếu tố hỗ trợ mạnh cho giá vàng.
Chuyên gia khuyến cáo nhà đầu tư nên thận trọng và theo dõi kỹ những diễn biến của thị trường.
Để điều chỉnh hướng đầu tư.
Thị trường trong nước trong phiên hôm 14 tháng 5, vàng miếng SJC vẫn giảm mạnh.
Bất chấp ngân hàng nhà nước đấu thầu thành công 8.100 trên 16.800 lượng vàng miếng SJC.
Trong phiên sáng 14 tháng 5.
Đây là lượng vàng miếng được đấu thầu thành công cao nhất trong 3 phiên gần đây.
Nhưng mức giá cũng cao nhất trong ba phiên là.
87,73 triệu đồng một lượng.
Chuyên gia nhận định giá vàng miếng giảm, nguyên nhân chính là do chính phủ chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng vào cuộc tích cực để kiểm soát thị trường vàng.
Chuyên gia khuyến cáo nhà đầu tư nên thận trọng khi giao dịch vàng SJC hiện nay.
Khi các cơ quan chức năng sẽ triển khai các biện pháp mạnh để kiểm soát thị trường vàng trong nước.
Ngày 14 tháng 5, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã họp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các bộ ngành liên quan về công tác quản lý thị trường vàng.
Tại cuộc họp, các đại diện Ngân hàng Nhà nước, Văn phòng Chính phủ, Bộ Tài chính, Bộ Công an.
Thanh tra Chính phủ, lãnh đạo tp hcm, công ty SGC đã trao đổi về diễn biến giá vàng thế giới.
Giá vàng trong nước, nhất là giá vàng miếng SJC. Phân tích nguyên nhân giá vàng miếng SJC trong nước.
Chênh lệch cao so với giá vàng thế giới, công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát thị trường vàng.
Sử dụng hóa đơn điện tử trong mua bán vàng, phòng chống buôn lậu vàng.
Qua đó đề xuất các giải pháp để quản lý thị trường vàng trước mắt và lâu dài.
Các ý kiến chung cho rằng vàng không phải mặt hàng nhà nước bình ổn giá.
Nhà nước không can thiệp, bảo hộ giá, kiểm soát giá vàng.
Ngân hàng nhà nước chỉ độc quyền sản xuất vàng miếng chứ không độc quyền kinh doanh vàng miếng.
Tuy nhiên, vàng miếng là loại sản phẩm đặc biệt, vừa có tính chất hàng hóa, vừa có tính chất tiền tệ.
Nhu cầu mua bán trao đổi vàng miếng của người dân là chính đáng.
Do đó, ngân hàng nhà nước có trách nhiệm can thiệp bình ổn thị trường, tạo sân chơi bình đẳng.
Để đảm bảo hài hòa lợi ích giữa các chủ thể, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, đầu cơ, lũng đoạn thị trường vàng.
Vấn đề cấp bách hiện nay là triển khai các giải pháp đồng bộ, cả về tăng cung, tăng cường công tác tuyên truyền.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm.
Đại diện các bộ ngành doanh nghiệp cũng đề xuất các giải pháp để tăng cung vàng miếng, hạ nhiệt thị trường.
Trong đó có vấn đề giá chào sàn phù hợp để tổ chức thành công các phiên đấu thầu vàng miếng của Ngân hàng Nhà nước.
Theo đúng quy định của pháp luật, đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Về căn cơ, lâu dài, cần phải sửa đổi Nghị định 24 năm 2012 theo hướng bỏ độc quyền thương hiệu vàng miếng SJC.
Chuyển sang quản lý vàng miếng là vàng chất lượng 4 số 9, còn vàng trang sức thì coi là hàng hóa bình thường.
Về việc triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về thanh tra kiểm tra thị trường vàng.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chỉ đạo và đề xuất thành lập đoàn thanh tra liên ngành.
Với thành phần tham gia có thanh tra chính phủ và các bộ công an, công thương, tài chính.
Hiện các đơn vị chức năng của Ngân hàng Nhà nước đang khảo sát thực tế để đảm bảo việc thanh tra hiệu quả.
Dự kiến ngày 15 tháng 5 sẽ hoàn thành khảo sát, qua đó sẽ báo cáo Ban Cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước.
Và trong tuần tới sẽ ra quyết định thanh tra.
Tinh thần là thanh tra kỹ lưỡng, chặt chẽ theo đúng quy định của Nghị định 24 năm 2021.
Kiên quyết làm rõ.
Và xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến đầu cơ làm giá.
Phải thanh tra mới đánh giá được toàn diện thực trạng, nguyên nhân.
Qua đó mới đề xuất được giải pháp tối ưu để quản lý hiệu quả thị trường vàng trong thời gian tới.
Đại diện các bộ ngành tp hcm cũng cam kết sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng về quản lý thị trường vàng, tăng cường kiểm tra, giám sát.
Chủ động đấu tranh xử lý nghiêm các vi phạm đầu cơ, thao túng thị trường vàng.
Tăng cường công tác truyền thông về quản lý thị trường vàng.
Cuộc họp, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Căn cứ vào các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng và các quy định của pháp luật.
Triển khai ngay các biện pháp để giải quyết bất cập của thị trường vàng hiện nay.
Bảo đảm thị trường vàng vận hành ổn định với giá vàng miếng ở mức hợp lý.
Đối với Ngân hàng Nhà nước, Phó Thủ tướng đề nghị tiếp thu đầy đủ các ý kiến tại cuộc họp.
Thu thập thêm thông tin số liệu để đánh giá đầy đủ về cung cầu.
Tình hình hoạt động kinh doanh vàng của các doanh nghiệp kinh doanh vàng miếng.
Để có giải pháp phù hợp hiệu quả.
Về việc tiến hành thanh tra kiểm tra thị trường vàng và hoạt động kinh doanh vàng.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đề nghị Thanh tra Chính phủ và các bộ Công an, Tài chính, Công thương.
Cử các cán bộ có năng lực, am hiểu thực tế tham gia đoàn thanh tra liên ngành.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chậm nhất cuối tuần này phải công bố quyết định thanh tra.
Đề nghị các cơ quan bộ ngành địa phương qua thanh tra kiểm tra thị trường vàng và hoạt động kinh doanh vàng.
Nếu phát hiện vi phạm thì chuyển ngay hồ sơ cho cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.